Biên do còn chịu ảnh hưởng của hội tụ gió yếu trên mực 1.500 m mà mưa rào và dông vẫn còn xuất hiện ở diện một vài nơi. Thời điểm tối và đêm, bầu không khí vẫn khá oi bức với mức nhiệt cao trong khoảng 28 đến 31 độ cho khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Còn đối với khu vực vùng núi phía Tây Bắc Bộ, nền nhiệt thấp hơn, phổ biến mức nhiệt từ 24 đến 27 độ.
Mưa rào và rông chỉ diễn ra ở diện một vài nơi.
Tuy nhiên, sau một ngày trời nắng nóng thì khi mà có mưa rông rất dễ đi kèm với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như là tố lốc, mưa đá hay là cả gió giật mạnh. Vì vậy bà con cần hết sức đề phòng.
Cũng chịu tác động của rìa đông nam vùng áp thấp phía Tây cùng hoạt động mạnh của gió phơn Tây Nam.
Vì vậy mà cường độ nắng còn diễn ra gai gắt hơn ở khu vực ven biển Trung Bộ, vùng từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Nền nhiệt cao nhất ngày hôm nay ở khu vực này sẽ phổ biến trong khoảng từ 37 đến 40 độ.
Và thậm chí khu vực miền núi phía Tây còn có nắng nóng đặc biệt gay gắt trên 40 độ.
Riêng khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận về chiều tối có mưa rào và có rông một vài nơi.
Nên nhiệt có phần thấp hơn, giao động trong khoảng từ 33 đến 36 độ.
Đến đêm thì nền nhiệt giảm dần về ngưỡng từ 28 đến 31 độ cho khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Còn đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận mát mẻ hơn với mức nhiệt trong khoảng 25 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ban ngày trời có nắng, tuy nhiên thì cường độ không cao như các tỉnh miền Bắc và miền Trung.
Nền nhiệt cao nhất ngày hôm nay ở Tây Nguyên phổ biến với mức từ 30 đến 33 độ.
Đối với khu vực Nam Bộ.
Nhiệt độ trong khoảng 31 ba mươi bốn độ.
Gió Tây Nam ở phía Nam có xu hướng tăng dần về cường độ.
Sẽ làm cho mưa rào cũng như rông xuất hiện ở hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Với mức độ giải rác vào khoảng chiều tối và đêm.
Với mức nhiệt tương đối mát mẻ trong khoảng từ 21 đến 24 độ cho khu vực Tây Nguyên.
Và 24 hai mươi bảy độ cho khu vực Nam Bộ.
Trong cơn rông cần phải đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh đi kèm.
Trên biển do ảnh hưởng của rìa nam dãnh áp thấp.
Có trong khoảng từ 26 đến 28 độ vĩ Bắc.
Nối với vùng thấp phía tây mở rộng về phía đông nam.
Nên trên khu vực Vịnh Bắc Bộ có gió Tây Nam đến Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 giật cấp 7 khiến biển động.
Sóng biển cao từ 1,50 m đến 2,50 m, có thể gây nguy hiểm.
Cho các tàu thuyền có tải trọng nhỏ.
Khu vực giữa Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Thịnh hành gió hướng Tây Nam mạnh cấp 4, cấp 5.
Mưa rào và rông chỉ diễn ra ở diện một vài nơi.
Nên các hoạt động hàng hải có thể diễn ra bình thường.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Cũng như là vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến tận Cà Mau.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 4.
Thời tiết trên các vùng biển này có mưa rào và rông rải rác.
Làm cho tầm nhìn bị hạn chế.
Trong cơn dông có khả năng xuất hiện cả lốc xoáy cũng như là cả gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.